Ngay sau khi nhận được thông tin khu vực trung tâm huyện Mù Cang Chải và các xã lân cận của tỉnh Yên Bái bị ảnh hưởng do lũ quét.
Ngày 3 tháng 8, đoàn công tác của Chính phủ do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng làm trưởng đoàn đã đến kiểm tra và chỉ đạo khắc phục hậu quả lũ quét trên địa bàn tỉnh.
Đến kiểm tra tình hình thiệt hại, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã thăm hỏi, động viên và chia sẻ với những mất mát và thiệt hại.
Mà bà con nhân dân huyện Mù Cang Chải phải gánh chịu nặng nề trong đợt mưa lũ lịch sử này.
Sau khi nắm bắt tình hình, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Yên Bái và huyện Mù Cang Chải.
Phó Thủ tướng nhận định tình hình thời tiết hiện nay diễn biến rất phức tạp, gây nhiều thiệt hại cho bà con nhân dân, không chỉ riêng Yên Bái mà còn nhiều tỉnh thành khác.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng yêu cầu tỉnh Yên Bái cần chủ động thực hiện các biện pháp để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Trước mắt là động viên bà con nhân dân Mù Cang Chải ổn định tình hình, vượt qua khó khăn trong đợt lũ quét này.
Nhân dịp này, chính phủ hỗ trợ 10 triệu đồng cho mỗi người chết và mất tích, 5 triệu đồng cho người bị thương.